Thưa quý vị các bạn, sau khi ghi nhận ca nhiễm Omicron đầu tiên trong nước, Hà Nội đã gửi 22 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để giải trình tự gen nhằm chủ động giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, chưa ghi nhận thêm trường hợp nhiễm Omicron nào.
Sáng 30 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay, Hà Nội đã lấy 22 mẫu bệnh phẩm của các F0 ở khu vực nguy cơ cao.
Để chủ động giám sát, phát hiện sớm biến thể Omicron.
Hà Nội đã gửi 22 mẫu bệnh phẩm đến Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để giải trình tự gen nhằm chủ động phát hiện sớm.
Hiện các mẫu đã có kết quả đều là chủng Delta, chưa ghi nhận biến thể Omicron.
Vị này thông tin. Trước đó vào trưa 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm.
Biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam. Đây là hành khách trên chuyến bay QH9028 từ Anh Quốc về Việt Nam.
Đáng chú ý, theo điều tra có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân này.
Tất cả cũng đã được cách ly tập trung theo quy định, trong đó chủ yếu là người Hà Nội và ba địa phương khác.
Kết quả cho thấy 15 trên 22 mẫu gửi đều thuộc biến thể Delta, 7 mẫu không đủ tải lượng để giải trình tự gen.
Hà Nội chưa ghi nhận thêm người nhiễm SARS-CoV-2 biến chủng Omicron.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương thông tin, việc lấy mẫu F0 thuộc khu vực nguy cơ cao gửi giải trình tự gen.
Sàng lọc chủ động biến thể Omicron là hoạt động thường quy ở tất cả địa phương.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế từ khi chủng này xuất hiện.
Ông Cương cho hay, chúng tôi lấy một số mẫu ở khu vực nguy cơ cao, chủ động giám sát xem có biến thể Omicron hay không.
Chứ không phải là lấy mẫu người đi cùng chuyến bay với ca Omicron.
Nhóm đi cùng chuyến bay với ca Omicron hiện không cách ly tại Hà Nội mà cách ly tại tỉnh khác.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế công bố ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Người này là hành khách trên chuyến bay Bamboo Airways QH 9028 từ Anh Quốc trở về sân bay Nội Bài.
Vào tối ngày 19 tháng 12, test nhanh dương tính tại sân bay.
Sau nhập cảnh, hành khách được vận chuyển bằng xe chuyên dụng về khu cách ly của Bệnh viện 108 Hà Nội.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR cho kết quả dương tính CT 1.
Với yếu tố dịch tễ trở về từ Anh Quốc, vào ngày 20 tháng 12, Bệnh viện 108 đã tiến hành giải trình tự bộ gen SARS-CoV-2.
Trên bệnh nhân này, kết quả nghi ngờ nhiễm biến thể Omicron.
Tuy nhiên, do chủng Omicron có chứa đến 36 đột biến trong protein gai.
Trong đó có một số đột biến nhiễm, đột biến mất đoạn trong lần giải trình tự thứ nhất.
Chưa cho kết quả khẳng định rõ ràng.
Do vậy, vào ngày 21 tháng 12, nhóm nghiên cứu tiến hành lấy mẫu giải trình tự lại cho bệnh nhân.
Kết quả giải trình tự gen xác định bệnh nhân.
Mang biến chủng Omicron B.1.1.529 so sánh trên hệ thống phân tích cho thấy độ chính xác là 99.
Theo Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Tại Việt Nam, trong đó chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Để tăng cường giám sát và phòng chống biến thể Omicron, Sở Y tế Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị.
Chủ động giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài, đặc biệt các trường hợp đến.
Đi về từ các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như các quốc gia khu vực Nam châu Phi.
Và một số quốc gia khu vực châu Âu thực hiện việc xét nghiệm, cách ly, giám sát.
Theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.